Thưa quý vị, Tết Nguyên đán là dịp để gia đình đoàn viên khởi đầu cho một năm mới vạn sự tốt lành.
Những ngày này, ngày người người nhà nhà đang háo hức chào đón một năm mới, gặp gỡ sum họp bên gia đình người thân.
Nhưng có những người mà Tết với họ lại là trực chiến, là nhiệm vụ tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm cho nhân dân một cái Tết bình yên.
Vâng, họ là các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị đến với không khí Tết của các cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Ninh trong những ngày đầu năm mới. Anh xong, bây giờ anh đổ cho ai thôi chứ làm sao mà. 100, chị 100. Để xảy ra vụ trọng án giết người, anh em mình ngồi đây để tôi phổ.

Thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Tôi là Thượng úy Vũ Hồng Ngọc. Hiện nay thì tôi đang công tác tại đội điều tra tổng hợp Công an thành phố Hạ Long. Đây thì cũng không phải là lần đầu tiên kể từ khi mà tôi khoác trên người bộ cảnh phục mà lại phải đón Tết xa nhà, không được ăn Tết cùng với gia đình. Tôi thì cũng đã có gia đình, có con nhỏ. Tuy nhiên thì tôi cũng rất là may mắn khi được gia đình tôi vẫn luôn ủng hộ ấy. Nhiều khi thì tôi cũng thấy chạnh lòng bởi vì là không được đón một cái Tết trọn vẹn với gia đình.
Tuy nhiên thì cũng không chỉ có một mình tôi mà còn tất cả các đồng nghiệp của tôi.
Trong đó thì cũng có các chị em phụ nữ cũng phải đón Tết ở đơn vị.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng rất là yêu nghề, cho nên là cũng động viên nhau.
Vì trong những ngày Tết như thế này thì chúng tôi cũng vẫn đã góp phần bảo vệ sự bình yên của nhân dân.
Mùa xuân về với nhiều nhiệm vụ mới, trách nhiệm, vinh dự và tự hào.
Nhiều cán bộ chiến sĩ công an vẫn tiếp tục lên đường với niềm tin giữ vững bình yên.